Chính thức lý giải vì sao gia hạn vaccine Pfizer thêm 3 tháng. Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine. Lãnh đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron. Biến thể đáng lo ngại Omicron chủ yếu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Đối với các lô vaccine Pfizer được nhập về Việt Nam sau ngày 22 tháng 10.
Có hạn dùng 6 tháng in trên nhãn đều đã được tăng thêm 3 tháng sử dụng.
Cụ thể, việc gia hạn sử dụng của vaccine dựa trên kết quả nghiên cứu độ ổn định.
Theo hướng dẫn đối với thuốc mới cũng như sản phẩm sinh học.
Như vậy, đối với hai lô vaccine Pfizer 124001 và 123002 gồm hơn 2,9 triệu liều.
Đã được phân bổ cho các địa phương sẽ có hạn dùng đến ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Theo giáo sư Phan Trọng Lân, nghiên cứu được tiến hành trên các giải nhiệt độ bảo quản khác nhau.
Kết quả cho thấy vaccine Pfizer đã có độ ổn định, đảm bảo chất lượng.
Hạn dùng đến 9 tháng kể từ ngày sản xuất.
Việc gia hạn sử dụng này được áp dụng chung trên toàn cầu.
Và được sử dụng cho tất cả các đối tượng, bao gồm trẻ từ 12 tuổi trở lên.
Việc gia hạn này cũng đã được kiểm định khắt khe và đảm bảo chất lượng an toàn.
Các lô vaccine Pfizer có hạn sử dụng 6 tháng đều được tăng hạn dùng lên 9 tháng.
Sau thời gian cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA.
Và cơ quan quản lý dược phẩm châu Âu EMA phê duyệt.
Trên cơ sở kết luận của FDA và EMA, ngày 30 tháng 9.
Hội đồng tư vấn cấp số đăng ký lưu hành thuốc của Việt Nam.
Đã chính thức thông qua kéo dài hạn sử dụng đối với vaccine Pfizer.
Từ 6 tháng lên 9 tháng.
Tiếp đó, vào ngày 22 tháng 10.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Đã có văn bản 12926 QLD KD đồng ý về việc tăng hạn dùng.
Của vaccine COVID-19 Pfizer.
Cục Y tế Dự phòng đã chỉ đạo chương trình tiêm chủng mở rộng.
Triển khai tiêm chủng, đảm bảo an toàn, hiệu quả và truyền thông.
Để người dân hiểu.
Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine.
Tin tiếp theo liên quan đến diễn biến mới nhất về tình hình tiêm phòng vaccine.
Ngừa covid mười chín tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã yêu cầu các ngành chức năng.
Phải chủ động chuẩn bị các tình huống, kịch bản, kế hoạch trước biến chủng COVID-19 mới.
Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Phan Văn Mãi tại cuộc họp giao ban của Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên nhìn nhận.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua gần 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Về ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và quyết định 4800 của Bộ Y tế ban hành về hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết 128.
Hiện nay thành phố đang ở giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các hoạt động kinh tế xã hội đang dần phục hồi ở những mức độ khác nhau tùy theo tình hình thực tế của từng địa phương.
Theo Bí thư Nên, cùng với việc mở lại các hoạt động kinh tế xã hội, dịch bệnh đang có xu hướng tăng.
Theo phân tích của Sở Y tế, trong số các trường hợp tử vong, có những trường hợp chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ các mũi vaccine.
Ông đề nghị ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục ra soát vận động tiêm vaccine cho người dân, tránh bỏ sót.
Bí thư nên cho hay, hiện trên thế giới đã xuất hiện biến chủng mới của SARS-CoV-2.
Cộng với tình hình diễn biến phức tạp tại các tỉnh.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh đặt ra yêu cầu phải chủ động chuẩn bị các tình huống kịch bản kế hoạch, tránh bị động, lúng túng.
Ông đề nghị các quận huyện tiếp tục cố gắng hơn nữa, tập trung thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine.
Cung cấp đủ thuốc cho các trường hợp f cách ly, điều trị tại nhà, nghiên cứu xã hội hóa việc cung cấp thuốc.
Đảm bảo khả năng tiếp cận của người dân đối với thuốc, củng cố hệ thống y tế cơ sở từ cấp quận, huyện, xã phường đến cấp thành phố.
Gồm các mặt: lực lượng, chế độ, chính sách, kế hoạch, kịch bản ứng phó, tăng cường kiểm tra giám sát, hướng dẫn cấp cơ sở.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch COVID-19, tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi đề nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố và các quận huyện, thành phố Thủ Đức tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Bí thư Thành ủy.
Và cụ thể hóa thành các biện pháp triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Theo Chủ tịch Phan Văn Mãi, mặc dù số ca nhiễm có xu hướng tăng, nhưng tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Vẫn đang được kiểm soát và trong khả năng đáp ứng của ngành y tế thành phố.
Tuy nhiên, các ngành các cấp không được chủ quan lơ là, cần phát huy những kết quả đã đạt được.
Tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh, nhanh chóng phục hồi kinh tế.
Ông Mãi đề nghị các quận huyện, thành phố Thủ Đức khẩn trương triển khai thực hiện quy chế phối hợp quản lý.
Tổ chức chăm sóc f tại nhà, tại cơ sở thu dung điều trị covid mười chín, ra soát lại các trạm y tế lưu động.
Phát huy đội ngũ điều trị online, tiêm đủ vaccine, không để sót.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giao cho Sở Y tế theo dõi sát sao diễn biến của biến chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Để kịp thời cảnh báo và có các biện pháp ứng phó, đặc biệt ngành y tế chủ trì phối hợp với Bộ Tư lệnh thành phố.
Và công an thành phố xây dựng thế trận y tế nhằm ứng phó trong tình huống xuất hiện biến chủng này.
Ngành y tế cũng phải phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo xây dựng ban hành quy trình xử lý F tại trường học, cơ sở giáo dục.
Bên cạnh đó, đối với người nhập cảnh vào thành phố, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao công an thành phố chủ trì.
Phối hợp với Sở Y tế và các cơ quan liên quan tăng cường quản lý.
Các ngành các cấp cũng tăng cường giám sát, kịp thời phát hiện và xử lý những thông tin sai trái, không đúng sự thật.
Giao Sở Thông tin và Truyền thông khẩn trương hoàn thiện, ứng dụng mô hình công nghệ phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tham mưu kế hoạch để triển khai trên toàn thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng thế trận y tế ứng phó với biến chủng mới của SARS-CoV-2.
Cũng theo thông báo, phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết.
Hiện trên thế giới đã xuất hiện biến chủng mới của SARS-CoV-2 cùng với tình hình diễn biến phức tạp.
Tại các tỉnh thành phố đặt ra yêu cầu phải chủ động chuẩn bị các tình huống, kịch bản, kế hoạch, tránh bị động lúng túng.
Do đó, Bí thư Thành ủy Tp Hcm đề nghị các ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức cố gắng hơn nữa trong công tác phòng chống dịch, tiếp tục tập trung thực hiện.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine, cung cấp đủ thuốc cho các trường hợp F cách ly.
Điều trị tại nhà, nghiên cứu xã hội hóa việc cung cấp thuốc, bảo đảm khả năng tiếp cận của người dân đối với thuốc.
Củng cố hệ thống y tế cơ sở từ cấp quận huyện, xã phường đến cấp thành phố, gồm các mặt: lực lượng, chế độ.
Chính sách, kế hoạch, kịch bản ứng phó, truyền thông nhằm nâng cao kiến thức, ý thức của mọi người.
Tăng cường kiểm tra giám sát, hướng dẫn cấp cơ sở, ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế họp với WHO và CDC Hoa Kỳ tìm giải pháp ứng phó biến thể Omicron.
Để quý vị nắm chắc được những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Bạn hãy bấm đăng ký kênh Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nha.
Tiếp tục đến với tin tức về biến thể mới mang tên Omicron.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã có buổi làm việc với đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC tại khu vực Đông Nam Á.
Và giám đốc chương trình an ninh y tế toàn cầu CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Một trong những nội dung chủ đạo của buổi làm việc là tìm giải pháp ứng phó trong phòng chống dịch covid mười chín.
Với sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, đến nay, Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc COVID-19 với biến thể Omicron.
Ngày 28 tháng 11, Bộ Y tế đã đề xuất chính phủ xem xét chỉ đạo tạm dừng tổ chức các chuyến bay.
Đến và đi từ các quốc gia Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, Mozambique.
Bên cạnh đó, tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến đi về từ các quốc gia trên.
Đề xuất này nhằm chủ động ứng phó và kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trong nước.
Đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể Omicron vào Việt Nam.
Từ các quốc gia đã ghi nhận lây lan biến thể này.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát dịch covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch.
Yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ, Pasteur chủ động thực hiện giải trình tự gen trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng mới.
Đặc biệt là những f.
Có tiền sử dịch tễ về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Đồng thời, chỉ đạo tất cả địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống dịch bệnh trên địa bàn cụ thể.
Chi tiết, khả thi và bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tại buổi làm việc, đại diện WHO và CDC đều nhấn mạnh đến bốn yếu tố trong việc kiểm soát.
Và ứng phó với biến chủng Omicron bao gồm.
Thứ nhất, tăng cường giám sát và xét nghiệm để phát hiện sớm ca bệnh có biến chủng mới Omicron.
Thứ hai, đẩy mạnh công tác tiêm chủng để bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Thứ ba, tăng cường hệ thống y tế, chú trọng y tế cơ sở nhằm nâng cao năng lực điều trị trong tình huống ca bệnh tăng cao.
Trong đó có F mang biến chủng Omicron.
Thứ tư, đẩy mạnh công tác truyền thông phòng chống dịch, công bố thông tin rộng rãi về kết quả giải trình tự gen các ca bệnh COVID-19.
Để các nhà khoa học có thêm thông tin nghiên cứu về biến chủng mới.
Lãnh đạo Bộ Y tế cùng đại diện WHO, CDC Hoa Kỳ khu vực Đông Nam Á và CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam thống nhất sẵn sàng chia sẻ.
Và cập nhật kết quả giải trình tự gen các ca bệnh COVID-19 để có thêm thông tin cùng tìm phương pháp ứng phó.
Đồng thời thống nhất quan điểm tiếp tục đẩy nhanh công tác tiêm chủng, ưu tiên đối tượng nguy cơ cao, đảm bảo tiêm chủng an toàn.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long thông tin thêm, đến nay Việt Nam đã tiêm hơn 120 triệu.
Liều vaccine phòng covid 19, tiến độ tiêm tiếp tục được đẩy nhanh, công tác tiêm chủng vaccine cho trẻ.
Từ 12 đến 17 tuổi đang được thực hiện tại hơn 30 tỉnh thành phố. Yêu cầu hàng đầu trong tiêm chủng là đảm bảo an toàn.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng cũng cho biết hiện chưa có bằng chứng để kéo dài thời gian cách ly phòng chống dịch.
Về điều trị, Bộ Y tế và các bên đã bàn bạc theo tinh thần tăng cường năng lực y tế, đặc biệt là y tế cơ sở.
Đẩy mạnh mô hình điều trị tháp ba tầng.
Bộ trưởng nhấn mạnh, Bộ Y tế đang phối hợp chặt chẽ với WHO, CDC trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cũng như trong ứng phó với biến chủng mới.
Người dân cần tuân thủ các quy định phòng chống dịch, tuy nhiên không nên quá hoang mang lo lắng.
Lãnh đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Có lẽ thế giới đang chứng kiến cơn tàn phá của dịch bệnh.
Đây là cơn đại dịch khủng khiếp nhất, khiến những người đang sống phải dè chừng và tôn trọng tự nhiên hơn.
Những tưởng tiêm vaccine là có thể an toàn, tuy nhiên mới đây.
Lãnh đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Cụ thể, Tổng giám đốc điều hành hãng dược Moderna Stephanie Bancel.
Đã đánh giá vaccine ngừa COVID-19 có khả năng không hiệu quả đối với biến thể Omicron như những biến thể khác.
Trả lời phỏng vấn tờ The Financial Times vào ngày 30 tháng 11.
Lãnh đạo hãng dược Mỹ Moderna nhận định mức độ hiệu quả của vaccine.
Đối với biến thể Omicron khó đạt mức độ như với biến thể Delta.
Ông Bansal nói.
Tôi cho rằng độ hiệu quả sẽ giảm mạnh, tôi chỉ không biết là bao nhiêu.
Vì chúng ta cần chờ dữ liệu, nhưng toàn bộ các nhà khoa học tôi đã liên lạc.
Đều đánh giá rằng chuyện này sẽ không tốt đẹp.
Ông Bansal lặp lại. Những nhận định khác cho rằng.
Số lượng đột biến cao ở vị trí protein gai của virus.
Bộ phận giúp virus bám vào tế bào để gây lây nhiễm.
Có thể giúp virus có khả năng kháng vaccine.
Và cần chỉnh sửa các vaccine hiện có.
Những bình luận của ông Bansal đã khiến thị trường tài chính bị ảnh hưởng trước lo ngại.
Những tác động của virus có thể khiến đại dịch kéo dài.
Trước đó, vị lãnh đạo của Moderna ước tính có thể mất vài tháng.
Mới có thể phát triển vaccine hiệu nghiệm trước biến thể Omicron.
Chủ tịch Albert Bourla của hãng Pfizer vào ngày 29 tháng 11.
Cũng cho rằng vaccine hiện nay có thể giảm hiệu quả đối với biến thể Omicron.
Theo CNBC, mặt khác, ông khẳng định tự tin rằng.
Thuốc trị COVID-19 của Pfizer có tên là Paxlovid sẽ hiệu quả trước biến thể này.
Tin tốt là khi nói về liệu pháp điều trị của chúng tôi.
Nó được thiết kế với thực tế được dự báo là hầu hết những đột biến xuất hiện tại phần gai.
Vì vậy, điều đó sẽ giúp tôi rất tự tin rằng loại thuốc này sẽ không bị ảnh hưởng bởi virus.
Ông Bourla nói.
Pfizer đã nộp đơn xin phép cơ quan quản lý dược phẩm Mỹ.
Cấp phép sử dụng khẩn cấp cho Paxlovid.
Công ty công bố kết quả thử nghiệm lâm sàng.
Đối với người trưởng thành cho thấy thuốc này giúp giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong đến 89.
Khi được uống kết hợp với một loại thuốc HIV trong 3 ngày từ khi biểu hiện triệu chứng COVID-19.
Pfizer, trong vòng 100 ngày sẽ có vaccine chống lại biến thể Omicron.
Tin tức đáng chú ý tiếp theo cũng đến từ đại diện của vaccine Pfizer.
Mặc dù đã thừa nhận vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Thế nhưng Pfizer cho biết họ có thể sản xuất và phân phối vaccine đã được nâng cấp.
Để chống lại biến thể Omicron trong vòng 100 ngày nếu biến thể mới có khả năng kháng với vaccine hiện tại.
Các nhà khoa học lần đầu tiên phát hiện ra biến thể mới Omicron ở Nam Phi.
Kể từ đó, nó đã lan sang một số quốc gia khác như Israel, Bỉ, Anh.
Biến thể này có nhiều đột biến nguy hiểm.
Có thể khiến nó dễ dàng kháng lại được các kháng thể có được do tiêm vaccine.
Các đột biến cũng có thể khiến biến thể này dễ dàng lây lan.
Ngay cả ở những người đã tiêm chủng và tăng nguy cơ tái nhiễm.
Tổ chức.
Y tế Thế giới đã đánh giá Omicron là biến thể nguy hiểm.
Là một trong các biến thể virus corona đe dọa nhất.
Biến thể Delta cũng thuộc loại này.
Có thể xuất xưởng các lô vaccine đầu tiên trong vòng 100 ngày.
Cũng có những lo ngại rằng biến thể này có thể kháng mạnh hơn.
Đối với các loại vaccine hiện đã được triển khai cho hàng tỷ người trên thế giới.
Nếu đúng như vậy, Pfizer cho biết họ có thể sản xuất và phân phối phiên bản nâng cấp.
Của vaccine COVID-19 trong vòng 100 ngày nếu biến thể mới Omicron.
Có khả năng kháng với vaccine hiện tại.
Vẫn chưa rõ liệu vaccine COVID-19 hiện tại có chống lại được biến thể này hay không.
Nhưng các nhà sản xuất vaccine Pfizer đang chờ kết quả.
Theo Insider, Pfizer và BioNTech đã thực hiện các hành động từ nhiều tháng trước.
Để có thể điều chỉnh vaccine mRNA trong vòng 6 tuần.
Và xuất xưởng các lô đầu tiên trong vòng 100 ngày trong trường hợp có biến thể kháng lại được.
Công ty cho biết trong một tuyên.

công ty cho biết trong một tuyên bố trong vòng hai tuần sẽ biết liệu vaccine covid mười chín sẽ được chống lại được
công ty cho biết trong một tuyên bố trong vòng hai tuần sẽ biết liệu vaccine covid mười chín sẽ được chống lại được

Pfizer dự kiến sẽ biết liệu biến thể mới này có kháng được loại vaccine hiện tại hay không.
Người phát ngôn cho biết.
Chúng tôi hy vọng sẽ có thêm dữ liệu từ các thử nghiệm trong phòng thí nghiệm, chậm nhất là 2 tuần nữa.
Theo Insider, những dữ liệu này sẽ cho biết liệu biến thể Omicron có thể kháng được vaccine hiện tại hay không.
Và có cần điều chỉnh vaccine nếu biến thể này lan rộng ra toàn cầu hay không.
Người phát ngôn công ty cho biết.
Siêu biến thể Omicron ảnh hưởng thế nào đến những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine?
Có một câu hỏi mà chúng tôi tin chắc rằng quý vị đang rất quan tâm.
Đó chính là siêu biến thể Covid như Omicron với khả năng lây nhiễm nhanh hơn Delta tới 500% xuất hiện.
Sẽ có ý nghĩa như thế nào với hai mũi vaccine mà nhiều người đã tiêm?
Thực tế cho thấy, những người đã tiêm chủng hai mũi vẫn có thể nhiễm biến thể Delta.
Dù tỷ lệ thấp hơn 3 lần so với những người chưa tiêm.
Ngoài ra, người đã tiêm chủng giảm được nguy cơ tử vong tới 9 lần nếu chẳng may nhiễm bệnh.
Theo giáo sư Paul Morgan, nhà miễn dịch học từ Đại học Cardiff của Anh.
Điều này có thể sẽ đúng với Omicron.
Tôi nghĩ mức độ bảo vệ chỉ giảm đi thay vì mất đi hoàn toàn.
Virus sẽ không thể loại bỏ toàn bộ các biểu mô trên.

vì vậy các gai protein sẽ không thể hoạt động được nữa
Sẽ không thể hoạt động được nữa.
Nghĩa là dù kháng thể và tế bào T từng chống lại các biến chủng trước kia có khả năng không hiệu quả.
Sẽ vẫn còn có một phần nào đó có tác dụng.
Cũng theo ông Morgan, việc tăng cường miễn dịch cho cộng đồng bằng mũi tiêm thứ ba sẽ là một nước đi tốt.
Dù phân nửa, thậm chí là 2/3 miễn dịch không còn tác dụng.
Bạn vẫn sẽ còn lại một ít kháng thể và việc bổ sung thêm đương nhiên là tốt hơn.
Với những người đã tiêm chủng hai mũi rồi nhiễm Delta, viễn cảnh với họ có phần tươi sáng hơn.
Nhóm này sẽ sở hữu một hệ miễn dịch rất rộng, đủ để xử lý phần lớn các biến chủng mới.
Trích lời của David Matthews, giáo sư virus học đến từ Đại học Bristol của Anh.
Cần làm gì khi đã được tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín?
Nguyên nhân là bởi những người này đã tiếp xúc với virus và các gai protein từ cả Delta.
Lẫn chủng lây nhiễm từ gốc Vũ Hán qua vaccine.
Có nghĩa là bạn đã có kháng thể cho cả chủng gốc lẫn chủng mới cùng lượng tế bào T phủ rộng.
Nỗi lo lớn nhất sẽ dành cho những người đến nay vẫn chưa chịu tiêm chủng.
Đúng vậy, biến thể mới có khả năng sẽ lây nhiễm mạnh hơn cả Delta.
Viễn cảnh này xảy ra là nó sẽ tìm được những người chưa tiêm chủng nhanh hơn và đẩy họ vào bệnh viện.
Qua đó làm tăng áp lực cho hệ thống y tế.
Matthews nhận xét, điều này có thể dẫn đến một lệnh phong tỏa mới.
Trong trường hợp số ca nhập viện vượt quá ngưỡng đáp ứng hệ thống y tế.
Viễn cảnh tích cực trong tình cảnh này, các chuyên gia cho biết.
Vẫn sẽ có những mặt tích cực để con người hy vọng.
Đầu tiên là việc chúng ta vẫn chưa biết khả năng thực sự của biến thể Omicron trước cộng đồng.
Có độ phủ vaccine rộng.
Rất có khả năng những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thậm chí là ba mũi vaccine hiện hành được bảo vệ trước nó.
Tiến sĩ Peter English, cố vấn dịch bệnh đã về hưu cho hay.
Nhưng cũng có thể vaccine hiện nay chẳng làm gì được trước Omicron cả.
Chúng ta chưa có đủ thông tin để biết được chuyện này.
Một lý do nữa là sự tồn tại của thuốc kháng virus.
Như là Monupiravir được cho là sẽ phản ứng tốt với biến thể Omicron.
Tại Anh, gần 500.000 liều thuốc này sẽ được phân phát cho bệnh nhân Covid cao tuổi.
Và những người đang có hệ miễn dịch yếu.
Ngoài ra, những phương pháp điều trị hiện hành như là dexamethasone.
Đã nhiều khả năng vẫn sẽ có hiệu quả vì nó nằm vào phản ứng của cơ thể.
Thay vì tấn công trực tiếp vào virus.
Và cuối cùng, khả năng biến chuyển và đáp ứng của các loại vaccine hiện nay.
Cũng là rất nhanh nhờ vào công nghệ mới.
Omicron có thể né tránh được hoàn toàn miễn dịch từ vaccine.
Công nghệ mRNA và vaccine vector định hướng cho phép sửa đổi vaccine rất nhanh.
Để đáp ứng với biến thể mới, nghĩa là sẽ có vaccine mới được tạo ra rất nhanh.
Để dành riêng cho nó, có khi chỉ trong vòng vài tháng.
Không thể chối bỏ được việc Omicron đang là một thách thức lớn.
Trên con đường thoát khỏi đại dịch của nhân loại.
Nhưng dựa trên những gì chúng ta biết.
Nó khó lòng đưa thế giới trở về thời kỳ giống như cách đây một năm.
Quan trọng hơn.
Càng nhiều người tiêm chủng, khả năng thoát khỏi đại dịch sẽ càng hiện rõ.
Biến thể đáng lo ngại Omicron chủ yếu ảnh hưởng đến người dưới 25 tuổi.
Dựa vào các nghiên cứu mới nhất, có thể khẳng định.
Nhiều khả năng, những người đã tiêm đủ vẫn sẽ được bảo vệ tốt trước biến thể Omicron.
Do đó, nếu bạn chưa tiêm vaccine.
Hãy nhanh chóng đến cơ quan y tế gần nhất để đăng ký tiêm chủng.
Bảo vệ chính bạn và người thân các bạn nhé.
Tiếp tục đến với tin tức tiếp theo.
Đó chính là mục tiêu của siêu biến thể Omicron.
Theo các quan chức y tế, biến thể mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi, chủ yếu ảnh hưởng đến những người ở độ tuổi dưới 25.
Cụ thể, giáo sư Anne von Gobert tại Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia cho biết.
Tính đến nay, biến thể Omicron đã được phát hiện trong khoảng 100 bộ giải trình tự gen.
Họ có nguy cơ mắc bệnh rất lớn.
Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla nói và đề cập đến những người.
Dưới 25 tuổi.
Giáo sư Tulio de Oliveira, giám đốc Trung tâm Đổi mới và ứng phó dịch tễ ở Nam Phi cho biết.
Biến thể mới chứa nhiều đột biến liên quan đến khả năng né tránh hệ miễn dịch và lây truyền cao.
Hai ca nhiễm biến thể Omicron đã được ghi nhận tại Nam Phi sau khi Viện Quốc gia Nam Phi về các.
Bệnh truyền nhiễm NICD và các phòng thí nghiệm tư nhân phối hợp giải trình tự gen.
Ngoài ra, các phòng thí nghiệm của mạng lưới giám sát bộ gen ở Nam Phi.
Đã xác nhận nhiều ca nhiễm biến thể Omicron hơn.
Khi có kết quả giải trình tự gen. Không có gì đáng ngạc nhiên khi một biến thể mới được phát hiện ở Nam Phi.
Mặc dù dữ liệu có hạn, các chuyên gia của chúng tôi đang nỗ lực làm việc với tất cả.
Các hệ thống giám sát để tìm hiểu những tác động tiềm ẩn của biến thể mới.
Giáo sư Adrian Puren, quyền giám đốc điều hành của NICD cho biết.
Số ca nhiễm biến thể Omicron đang gia tăng nhanh chóng ở Nam Phi.
Đặc biệt là ở các tỉnh Gauteng, Limpopo và North West.
Michelle Groomer, trưởng ban giám sát và ứng phó y tế công cộng tại NICD cho biết.
Các cơ quan y tế cấp tỉnh vẫn đang trong trạng thái cảnh giác cao độ và ưu tiên giải trình.
Tự trên các mẫu xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Chuyên gia Oliveira cho biết, biến thể Omicron có số lượng đột biến nhiều hơn dự đoán của các nhà khoa học.
Biến thể này chứa nhiều đột biến liên quan đến khả năng né tránh hệ miễn dịch và lây truyền nhanh.
Thật không may, tôi nghĩ rằng hệ thống y tế Nam Phi sẽ phải chịu áp lực trong vài ngày và vài tuần tới, giáo sư Oliveira nói.
Các nhà khoa học cho rằng có tới 90% ca mắc COVID-19 mới ở tỉnh Gauteng, Nam Phi có thể là nhiễm biến thể Omicron.
Richard Lessells, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cho rằng biến thể Omicron có thể đã xuất hiện ở nhiều tỉnh khác tại Nam Phi.
Ông Lassell nói, các ca mắc bệnh không tăng lên cùng mức độ ở các tỉnh khác nhau, nhưng điều đó khiến chúng tôi lo ngại rằng.
Biến thể này có thể đã lan rộng trong nước.
Omicron sẽ tự diệt chính mình vì có quá nhiều đột biến.
Khi dịch bệnh đang trở thành nỗi khiếp sợ của con người, thì đâu đó tin tức này lại là niềm vui.
Vì rất có thể Omicron sẽ tự diệt chính mình theo cách gậy ông đập lưng ông.
Theo New York Times, với hàng chục đột biến, Omicron được ví như là biến thể Frankenstein vì sự chắp vá các đột biến.
Nhiều đột biến thường khiến virus nguy hiểm hơn, nhưng cũng có thể đẩy chúng vào con đường tự diệt.
Chúng ta có thể hiểu đơn giản rằng Omicron sẽ tự diệt chính mình vì có quá nhiều đột biến.
Nhà sinh vật học tiến hóa Jess Bloom nói với báo The New York Times: "Về nguyên tắc, các đột biến cũng có thể hoạt động chống lại nhau."
Song sự chọn lọc tiến hóa có nhiều khả năng dẫn đến sự lây lan của một biến thể mới với các tổ hợp đột biến thuận lợi hơn là bất lợi.
Trong lúc các quốc gia đang tranh thủ dựng hàng rào, các nhà khoa học đã chạy đua với thời gian để thu thập dữ liệu về biến thể mới.
Omicron có khoảng 50 đột biến, trong đó có 26 đột biến đặc trưng.
Trong số này có những đột biến được cho là có thể giúp virus lây lan dễ hơn và né được hệ miễn dịch của cơ thể.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại, các nhà khoa học vẫn chưa khẳng định Omicron có dễ lây và độc lực cao hơn các biến thể khác hay không.
Điều quan trọng là phải biết được toàn bộ con virus này như thế nào.
Nhà virus học Penny Moore thuộc Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nam Phi lưu ý.
Không vội kết luận và bình tĩnh phân tích là bài học kinh nghiệm đã được đúc kết trong suốt đại dịch.
Vào năm ngoái, khi biến thể beta xuất hiện ở Nam Phi, các nhà khoa học phát hiện biến thể này mang đột biến E484K và tin rằng nó có khả năng tránh hệ miễn dịch.
Tuy nhiên, Beta cũng có hai đột biến khác làm giảm độ nhạy của vaccine.
Sự kết hợp của ba đột biến này khiến cho beta có khả năng kháng vaccine cao hơn, chỉ có loại đột biến E484K.
Bà Moore giải thích về việc không nên vội kết luận khi chỉ mới thấy một loại đột biến.
Omicron mang một đột biến gọi là N501Y, được cho là có thể giúp virus liên kết chặt chẽ với tế bào người.
Đột biến này cũng có trong biến thể Alpha và liên quan đến khả năng lây lan nhanh của nó.
Cuối cùng, biến thể dễ lây lan hơn lại là Delta.
Dù nó không có đột biến của Alpha. Đó là bởi vì Delta có các đột biến giúp tăng khả năng lây nhiễm.
Tiến sĩ Bloom giải thích. Khả năng lây lan của một biến thể không chỉ phụ thuộc vào mức độ liên kết của virus với các thụ thể trên tế bào người.
Nó còn phụ thuộc vào tính ổn định của virus, vị trí mà virus nhân lên trong cơ thể người.
Omicron có một nhóm các đột biến hỗ trợ liên kết virus chặt chẽ hơn với các tế bào của con người.
Nhưng hành động cùng nhau, chúng có thể có tác động hơi khác nhau.
Tiến sĩ Bloom lưu ý và cho biết vẫn chưa rõ virus hoạt động như thế nào trong cơ thể người.
Thử nghiệm trên virus giả và sống.
Hàng chục đội nghiên cứu bao gồm các hãng dược đang chạy đua trong phòng thí nghiệm để tìm lời giải đáp về biến thể Omicron.
Điều mà những người bình dân quan tâm nhất hiện nay là liệu các loại vaccine hiện tại có khắc chế được biến thể Omicron hay không.
Nhóm của tiến sĩ Moore đang cố gắng tạo ra một virus giả, tập hợp tất cả các đột biến của Omicron để thử nghiệm mức độ hiệu quả của vaccine.
Thay vì suy đoán dựa trên một tập hợp các đột biến.
Một nhóm khác của ông Alex Sigal, một nhà virus học tại Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi.
Thì phát triển Omicron sống và sẽ thử nghiệm dựa trên máu của những người được tiêm chủng đầy đủ cũng như người có miễn dịch do nhiễm bệnh.
Có thể trong một vài tuần nữa, chúng ta sẽ hiểu rõ hơn về mức độ lây lan của biến thể này và liệu có cần chế vaccine chuyên trị nó hay không, ông Bloom kỳ vọng.
Tuy nhiên, theo tiến sĩ Bloom.
Ngay cả khi các loại vaccine hiện tại vẫn trị được Omicron.
Đến một lúc nào đó sẽ cần các phiên bản vaccine mới vì virus đang thu nhận các đột biến nhanh hơn dự kiến.
Cả thế giới đang phải gồng mình để chống lại đại dịch Covid-19 và đề phòng diễn biến phức tạp của biến thể mới.
Việc tiêm vaccine chính là để tạo lớp bảo vệ cho bản thân và tránh lây nhiễm cộng đồng tốt nhất ở thời điểm hiện tại.
Sử dụng khẩu trang nơi công cộng cũng là một biện pháp giúp ngăn ngừa nguy cơ virus xâm nhập của dịch bệnh. Dù là SARS-CoV-2 hay là Omicron thì chuyên gia trên toàn thế giới vẫn luôn khuyến cáo người dân rằng ý thức của người dân là một liều thuốc hữu hiệu giúp cho đất nước đó vượt qua đại dịch. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.